Cục Quản lý Dược Bộ Y tế đã có công văn 627 QLDCL ngày 28 tháng 2 năm 2024 gửi Sở Y tế các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Công ty cổ phần dược Danapha về việc thu hồi toàn quốc dung dịch nhỏ mũi Xylometazoline.
Lô thuốc có giấy đăng ký lưu hành VD1868213, số lô 030523, ngày sản xuất 19 tháng 5 năm 2000.
Hạn dùng 19 tháng 5 năm 2025 do công ty cổ phần dược Danapha sản xuất.
Mẫu thuốc do Trung tâm Kiểm nghiệm thuốc, Mỹ phẩm, Thực phẩm tỉnh Hải Dương lấy tại kho bán buôn của Công ty Cổ phần Dược Vật tư Y tế Hải Dương.
Tại địa chỉ số 267C Điện Biên Phủ, thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương.
Tổng số vi sinh vật hiếu khí được xác định là vi phạm mức độ 2.
Cục Quản lý Dược đề nghị công ty cổ phần dược phẩm Danapha phối hợp với nhà phân phối thuốc trong thời hạn 2 ngày.
Gửi thông báo thu hồi tới các cơ sở bán buôn, bán lẻ và tiến hành thu hồi toàn bộ lô thuốc không đạt tiêu chuẩn chất lượng.
Gửi báo cáo thu hồi về Cục Quản lý Dược.
Sở Y tế các tỉnh, thành phố trực thuộc trung ương, y tế các ngành thông báo cho cơ sở kinh doanh, sử dụng thuốc thu hồi lô thuốc không đạt chất lượng.
Công bố thông tin về quy định thu hồi thuốc trên trang thông tin điện tử của sở, kiểm tra và giám sát các đơn vị thực hiện thông báo này.
Ngoài ra, xử lý những đơn vị vi phạm theo quy định hiện hành, báo cáo về Cục Quản lý Dược và các cơ quan chức năng có liên quan.
Sở Y tế tỉnh Hải Dương kiểm tra và giám sát công ty cổ phần dược phẩm Danapha thực hiện việc thu hồi và xử lý thuốc bị thu hồi theo quy định.
Trước đó, Cục Quản lý Dược cũng đã thông báo thu hồi toàn quốc viên nang cứng Fluconazole 150 mg, số đăng ký lưu hành VN.
Số lô KE 22638, ngày sản xuất mùng 10.
Hạn dùng ngày 9 tháng 10 năm 2025, do công ty cổ phần dược phẩm Hà Tây nhập khẩu.
Lý do thu hồi, lô thuốc này không đạt tiêu chuẩn chất lượng về chỉ tiêu độ hòa tan, được xác định là vi phạm mức độ 3.
Cục Quản lý Dược yêu cầu Công ty Cổ phần Dược phẩm Hà Tây phối hợp với nhà cung cấp và phân phối thuốc phải gửi thông báo thu hồi.
Tới các cơ sở bán buôn, bán lẻ, sử dụng viên nang cứng fluconazole 150 mg và tiến hành thu hồi toàn bộ lô thuốc không đạt tiêu chuẩn chất lượng.
Công bố thông tin về quy định thu hồi thuốc trên trang thông tin điện tử của sở, kiểm tra và giám sát các đơn vị thực hiện thông báo này.
Xử lý những đơn vị vi phạm theo quy định hiện hành, báo cáo về Cục Quản lý Dược và các cơ quan chức năng có liên quan.